Ngày 14 tháng 11 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng có buổi làm việc với đoàn kiểm tra của Ủy ban châu Âu EC.
Về việc chống khai thác hải sản trái phép, không khai báo, không theo quy định.
Trong hơn 10 ngày qua, đoàn đã có nhiều cuộc kiểm tra, làm việc với các bộ ngành địa phương ven biển.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định.
Cả hệ thống chính trị của Việt Nam từ trung ương đến địa phương đã tập trung vào cuộc triển khai quyết liệt các giải pháp để khắc phục các khuyến nghị của EC.
Lãnh đạo chính phủ, các bộ ngành trung ương đã thường xuyên đi kiểm tra.
Làm việc để cùng các địa phương triển khai có hiệu quả các nhóm giải pháp chống khai thác iuu.
Các biện pháp cụ thể về lắp đặt trang thiết bị trên các tàu cá, kiểm soát giám sát tàu cá đất liền khi về cảng cũng được triển khai tích cực.
Hiện nay đã chấm dứt được tình trạng tàu cá vi phạm vùng biển các quốc gia Thái Bình Dương bị bắt giữ xử lý.
Việt Nam sẽ tiếp tục kiên trì và xây dựng kế hoạch và chiến lược nhiều giai đoạn để khắc phục được các vấn đề còn tồn tại hiện nay trong quản lý, cơ sở vật chất cũng như nhận thức của ngư dân.
Bà Veronica Vies, Giám đốc Cơ quan Quản trị Đại dương Quốc tế và Nghề cá Bền vững, Tổng vụ các vấn đề biển và thủy sản của EC, trưởng đoàn kiểm tra.
Khẳng định các cuộc làm việc trong hơn 10 ngày qua là rất cụ thể, hợp tác, thông tin được chia sẻ minh bạch.
Hai bên đã trao đổi với nhau rất thẳng thắn. Cá nhân bà và các thành viên trong đoàn ấn tượng với những kết quả Việt Nam đã đạt được.
Trong thực hiện các khuyến nghị của EC, bà cũng cho rằng, cùng với sự thay đổi nhận thức của các cấp chính quyền.
Thì sự vào cuộc của người dân là hết sức quan trọng.
Để bảo đảm triển khai đồng nhất, hài hòa, toàn diện các giải pháp chống khai thác IUU mà chính phủ đã đề ra.
Đoàn kiểm tra EC cũng đề nghị Việt Nam cần quyết liệt hơn nữa trong việc triển khai các giải pháp hiệu quả.
Để chống tàu thuyền của ngư dân khai thác hải sản trái phép tại các vùng biển của các quốc gia khác.
Bởi đây là mấu chốt trong việc tháo gỡ thẻ vàng đối với thủy sản Việt Nam.